Thưa quý vị, trong thời gian gần đây xuất hiện một số đối tượng tự xưng là tổng đài viên của cảnh sát giao thông.
Gọi điện thông báo xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông qua hình ảnh hay còn gọi là phạt nguội.
Rồi yêu cầu người dân cung cấp thông tin cá nhân, mã OTP của ngân hàng, sau đó chiếm đoạt tài sản.
Nhiều người dân do thiếu cảnh giác cho nên đã mất tiền oan cho những đối tượng lừa đảo.
Để biết rõ hơn về thủ đoạn này, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây. Đầu tháng 12, người đàn ông này.
Thông. Lỗi này phải nộp phạt 4 triệu đồng và tước bằng lái xe 2 tháng. Nếu muốn nhẹ thì chuyển cho chúng 2 triệu đồng để lo liệu, tránh rắc rối sau này. Họ có yêu cầu tôi chuyển số tiền là 2 triệu. Nếu mà không nộp phạt thì họ sẽ thu cái đăng ký xe của tôi ấy. Thì lúc đầu tôi cũng có hơi hoang mang là tôi cũng có ý định là chuyển tiền thật.
Thủ đoạn lừa đảo thông báo phạt nguội giao thông không phải là một chiêu thức mới.
Nhóm đối tượng tự xưng là cảnh sát giao thông sẽ thông báo tới chủ xe về việc bị phạt nguội nhằm gây hoang mang và lo lắng.
Sau đó nhóm đối tượng này sẽ đề nghị nạn nhân cung cấp thông tin, giấy tờ cá nhân.
Đồng thời yêu cầu chuyển tiền vào tài khoản cá nhân hoặc cung cấp mã OTP với lý do để xác minh, điều tra xử lý.
Đứng trước những chiêu thức tinh vi của đối tượng lừa đảo, cơ quan chức năng, báo chí, truyền thông đã nhiều lần lên tiếng cảnh báo về tình trạng này.
Để tiếp tục nhận diện và phòng tránh thủ đoạn này, mỗi người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Cũng cần phải thấy rằng trong thời gian gần đây, lợi dụng sự phát triển của khoa học công nghệ, của mạng viễn thông.
Thì rất nhiều những hành vi lừa đảo với nhiều những chiêu trò tinh vi đang diễn ra rất là nhức nhối trên không gian mạng.
Nên người dân cần phải nâng cao ý thức cảnh giác.
Các cái thủ tục nộp phạt sẽ được tiến hành tại trụ sở các cơ quan có chức năng.
Chứ không có cái chuyện là yêu cầu nộp tiền qua tài khoản.
Thứ hai là không có chuyện tài khoản đứng tên cá nhân.
Người dân phải nắm được cái quy trình làm việc như vậy.
Không có chuyện là gọi điện nhắn tin mà yêu cầu là gửi tiền.
Bên cạnh đó, người dân có thể truy cập vào địa chỉ www.csgt.vn.
Nhập biển số xe của phương tiện.
Chọn loại xe và điền mã bảo mật trên phần tra cứu phương tiện vi phạm giao thông qua hình ảnh.
Đối với xe vi phạm, hệ thống sẽ hiện thông tin về thời gian, địa điểm, hành vi vi phạm và trạng thái xử lý.
Việc tra cứu phạt nguội sẽ giúp người dân nắm rõ được mình có vi phạm lỗi giao thông nào hay không.
Ngăn ngừa tình trạng giả danh cảnh sát giao thông để lừa đảo chiếm đoạt tiền của người dân.